Ban chấp hành Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh đã quyết định truy tặng huy hiệu tuổi trẻ dũng cảm.
Vì những công hiến trong đấu tranh phòng chống tội phạm, bảo đảm an ninh trật tự cho Thượng úy Sầm Quốc Nghĩa.
Trong quá trình vây bắt tội phạm ma túy tại xã Nậm Giải, huyện Quế Phong, tỉnh Nghệ An.
Thượng úy Sầm Quốc Nghĩa đã sung phong đi tuyến đầu để tiếp cận xác định đối tượng.
Trong lúc khống chế nghi phạm, một đối tượng khác bất ngờ dùng dao tấn công.
trong lúc khống chế nghi phạm một đối tượng khác bất ngờ dùng dao tấn công